Covid-19 đã đẩy nhiều trẻ em vào tình cảnh mồ côi, không nơi nương tựa.
Nhằm bảo trợ cho các em, giúp đỡ các em vượt qua nghịch cảnh và có tương lai tốt đẹp hơn.
Chương trình Cùng con đi tiếp cuộc đời của báo Thanh Niên đã tổ chức ký kết bảo trợ lâu dài.
Đến khi các cháu 18 tuổi cho 162 trẻ, với kinh phí ước tính lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong số các nhà bảo trợ cho chương trình có làng SOS thành phố Hồ Chí Minh.
Để đa dạng các hình thức bảo trợ giúp trẻ mồ côi phát triển và trưởng thành tốt.
Ông Hoàng Long, giám đốc làng trẻ SOS Thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là làng, đơn vị đồng hành với chương trình.
Cùng con đi tiếp cuộc đời chia sẻ thêm về năng lực tiếp nhận trẻ mồ côi ở làng.
Điều kiện ăn ở, học tập, sinh hoạt tại làng.
Ông Long cho biết, hiện tại các làng SOS Việt Nam vẫn có khả năng nhận thêm trẻ mồ côi.
Riêng làng trẻ em SOS Thành phố Hồ Chí Minh có thể nhận thêm 44 trẻ em nữa.
Trẻ vào làng được chăm sóc nuôi dưỡng trong một mái ấm gia đình thay thế.
Có chất lượng và lâu dài, giống như một gia đình tự nhiên, có mẹ, các con và anh chị em.
Mỗi trẻ đều có kế hoạch phát triển cá nhân riêng và tất cả trẻ em sinh sống tại làng.
Được đảm bảo điều kiện học tập tốt và hỗ trợ phát triển toàn diện về thể chất, tinh thần.
Và được giáo dục kỹ năng sống, pháp luật, tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí.
Phát triển năng khiếu của bản thân. Sau khi tốt nghiệp các trường cao đẳng đại học.
Trẻ có năng lực học tập tốt sẽ được hỗ trợ tiếp tục học cao hơn và tạo điều kiện.
Tìm kiếm việc làm, tự lập và ổn định cuộc sống.
Về điều kiện ăn ở, trẻ vào sinh sống tại làng được hưởng tiêu chuẩn tiền ăn như sau.
Trẻ dưới 4 tuổi là 2.400.000 đồng một tháng một trẻ, trẻ 4 tuổi trở lên là 1.920.000 đồng.
Một tháng một trẻ. Về nhà ở, từ 6 đến 8 trẻ và một bà mẹ ở một căn nhà 130 m2 đầy đủ tiện nghi.
Sinh hoạt, phòng khách, ba phòng ngủ, bếp, nhà tắm, nhà vệ sinh.
Về học tập, 100% trẻ được học tập từ mầm non đến lớp 12 và được học nghề.
Cao đẳng, đại học, cao học theo khả năng của từng em.
Ông Long cũng cho biết, trong trường hợp trẻ có người thân gia đình khi sống tại làng SOS.
Trẻ sẽ được về thăm thân nhân gia đình hai lần một năm vào dịp hè và Tết Nguyên đán.
Thời gian không quá 3 ngày trừ thời gian đi và về hoặc trường hợp về đột xuất như.
Thân nhân bệnh nặng qua đời.
Thân nhân trẻ được vào thăm 2 lần một năm, không được ở lại qua đêm.
Để được nhận vào làng SOS, các trẻ phải thuộc một trong ba đối tượng sau.
Trẻ sơ sinh đến dưới 10 tuổi có thể chất và tinh thần hoàn toàn bình thường.
Không mắc bệnh truyền nhiễm, không có nguồn nuôi dưỡng.
Trẻ từ 10 đến 12 tuổi là anh chị ruột của đối tượng ở mục 1, các điều kiện tương tự.
Trẻ dưới 16 tuổi là nạn nhân bị làm hại cần bảo vệ khẩn cấp.
Các điều kiện tương tự mục 1.
Các biểu mẫu hồ sơ, phụ huynh hoặc người thân của trẻ có thể liên hệ trực tiếp.
Tại làng trẻ em SOS tp hcm để được cung cấp.
Phụ huynh, người thân của trẻ nếu có nhu cầu tìm hiểu về làng trước khi làm hồ sơ.
Gửi trẻ, vui lòng xem thông tin liên hệ chi tiết trên màn hình.
Làng SOS tp hcm, 697 Quang Trung, phường 12, quận Gò Vấp, tp hcm.

Liên hệ vào các ngày giờ làm việc.
di động trị thủy chín trăm tám mươi ba hai trăm mười năm hai trăm bảy mươi tám